Bộ Tài chính vừa ban hành công văn hướng dẫn xây dựng kế hoạch thanh tra kiểm tra tài chính năm 2020.
Bộ này đề nghị các cơ quan chức năng tập trung thanh tra, kiểm tra các doanh nghiệp có rủi ro về thu nộp ngân sách nhà nước lớn.
Kế hoạch thanh tra kiểm tra tài chính năm 2020 cần tập trung vào những nội dung trọng tâm như thanh tra việc thực hiện nộp ngân sách nhà nước.
Chú trọng thanh tra chống thất thu thuế, ngăn chặn có hiệu quả các hành vi buôn lậu, gian lận thương mại, sản xuất kinh doanh hàng giả.
Chuyển giá, trốn lậu thuế, phát hiện kịp thời các trường hợp kê khai không đúng, không đủ, gian lận thuế.
Trong đó tập trung thanh tra kiểm tra các doanh nghiệp có rủi ro về thu nộp ngân sách nhà nước lớn.
Doanh nghiệp hưởng ưu đãi, miễn giảm thuế, nợ đọng thuế lớn, doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu, điện lực, kinh doanh bất động sản.
Cùng với đó, tăng cường thanh tra hoàn thuế giá trị gia tăng đối với các doanh nghiệp có hoàn thuế lớn.
Các doanh nghiệp có dấu hiệu sử dụng hóa đơn bất hợp pháp, thanh tra, kiểm tra thuế, xử lý nợ đọng thuế.
Bảo đảm thu đúng, thu đủ kịp thời các khoản thuế, phí, lệ phí và các khoản thu khác vào ngân sách nhà nước.